Thưa quý vị, sáng ngày 14 tháng 5, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hải Dương.
Long trọng tổ chức lễ dâng hương dâng hoa, tri ân và tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 65 năm Bác về thăm cán bộ và nhân dân tỉnh Hải Dương lần thứ ba.
Mùng 1 tháng 4 năm 1959, mùng 1 tháng 4 năm 2024.
Và kỷ niệm 134 năm ngày sinh của người, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2024.
Tại lễ dâng hương, các đại biểu và nhân dân đã bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hải Dương đã báo công với Bác về những kết quả nổi bật đạt được trong những năm qua.
Đồng thời quyết tâm phấn đấu thực hiện có hiệu quả các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần xây dựng quê hương giàu đẹp, đáp lại lòng mong mỏi của bác trong những lần về thăm.
Tỉnh Hải Dương đã vinh dự được 5 lần đón người về thăm.
ở lần đón bác ngày một tháng bốn năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
1959, những lời dạy mộc mạc ân cần của Bác không chỉ có ý nghĩa trong thời điểm lịch sử khi đó.
Mà còn là những định hướng lớn cho Đảng bộ và nhân dân Hải Dương trong suốt quá trình xây dựng phát triển, đi lên từ một tỉnh thuần nông.
Ngày 14 tháng 5, Báo Lao động tổ chức họp báo thông tin về chương trình Vinh Quang Việt Nam.
Với sự phối hợp giới thiệu bình chọn của Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Ban tuyên giáo Trung ương và nhiều bộ ngành.
Chương trình góp phần khơi nguồn sức mạnh Việt Nam, đóng góp quan trọng vào công cuộc kinh tế.
Phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chương trình Vinh Quang Việt Nam là sự kiện văn hóa chính trị đặc biệt tôn vinh tinh thần dân tộc.
Những tấm gương điển hình tiên tiến, doanh nghiệp, doanh nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc trong công cuộc xây dựng đất nước.
Tính đến nay, 110 tập thể, 184 cá nhân đã được vinh danh qua 19 kỳ chương trình tổ chức.
Năm 2024 với chủ đề 20 năm khơi nguồn sức mạnh Việt Nam, chương trình sẽ vinh danh 20 tập thể cá nhân xuất sắc.
Là những tấm gương tiêu biểu truyền cảm hứng và nuôi dưỡng các phong trào thi đua yêu nước.
Khơi dậy khát vọng phát triển kinh tế xã hội qua những đóng góp tích cực vào nền kinh tế.
Góp phần giữ vững đà tăng trưởng trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn.
Năm nay, chương trình Vinh Quang Việt Nam 2024 sẽ được tổ chức vào ngày 19 tháng 5 tại Nhà hát lớn Hà Nội.